Thưa quý vị, sau một tuần nghị án, sáng nay, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã tuyên án đối với 4 bị cáo trong vụ án giết người rồi giấu xác trong bê tông.
Bốn bị cáo gồm Phạm Thị Thiên Hà, 32 tuổi, Trịnh Thị Hồng Hoa, 67 tuổi.
Nguyễn Ngọc Tâm Huyên, 41 tuổi và Lê Ngọc Phương Thảo, 30 tuổi.
Theo cáo trạng, nhóm đối tượng này tu luyện ở nhiều nơi nhưng bị chính quyền cấm.
Trong quá trình tu luyện, các đối tượng đã thuê căn nhà số 90.
Xã Hưng Hòa, huyện Bầu Bàng, Bình Dương của ông Nguyễn Minh Vương để.
Ngày 27 tháng 12 năm 2018, Hà lái ô tô chở Thảo, Huyên, Hoa, Thành và Linh.
Đến thuê một căn biệt thự tại khu du lịch ở xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để ở.
Và tu luyện tịnh cốc, nhịn ăn uống trong 14 ngày.
Được khoảng 10 ngày, Linh kiệt sức không chịu nổi nên bỏ trốn và bị bắt lại đánh chết.
3 ngày sau, Hà chở cả nhóm cùng xác của Linh về lại nhà ông Vương.
Khi xác của Linh bắt đầu phân hủy, Hà và Thành đi mua một thùng nhựa màu xanh.
Có nắp đậy cao khoảng 1 mét để tẩm liệm xác của Linh.
Trong quá trình tịnh cốc tại căn nhà số 90, phát hiện Thành có nhiều biểu hiện bất thường như la hét, đập phá.
Nên Hà nghĩ là người này đã bị quỷ sa tăng nhập nên đã phân công đồng bọn đi mua vật dụng về để tạo thành dụng cụ trích điện.
Chiều ngày 15 tháng 3 năm 2019, Hà chỉ đạo cả nhóm ra tay giết chết Thành bằng cách giết cổ và trích điện.
Khi xác Thành phân hủy, cả nhóm cho thi thể nạn nhân vào bồn nhựa loại 1.000 lít rồi trộn bê tông lấp đầy.
Sau đó cả nhóm di chuyển đến một khách sạn ở phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương để tiếp tục tu luyện.
Ngày 15 tháng 5 năm 2019, ông Nguyễn Minh Vương bán căn nhà số 90 cho người khác.
Khi chủ mới dọn dẹp căn nhà thì phát hiện hai thùng nhựa, đập hai khối bê tông để di chuyển. Họ phát hiện hai thi thể người.
Tối ngày 18 tháng 5 năm 2019, nhóm của Hà thu dọn đồ đạc rời khỏi khách sạn.
Và bị cảnh sát bắt giữ ngay sau đó.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của Hà là đặc biệt nghiêm trọng, chủ mưu lên kế hoạch.
Chuẩn bị công cụ phạm tội, giết hai mạng người nên cần thiết loại bỏ bị cáo Hà ra khỏi xã hội vĩnh viễn.
Hội đồng xét xử tuyên Phạm Thị Thiên Hà án tử hình về tội giết người.
Lê Ngọc Phương Thảo lĩnh 20 năm tù tội giết người, 2 năm tù tội không tố giác tội phạm, tổng hợp hình phạt là 22.
Năm. Nguyễn Ngọc Tâm Huyên lĩnh 18 năm tù tội giết người, một năm tội không tố giác tội phạm, tổng hợp là 19 năm.
Trịnh Thị Hồng Hoa 12 năm tù tội giết người, 1 năm tù tội không tố giác tội phạm, tổng hợp là 13 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, buộc Hà bồi thường gia đình bị hại Trần Đức Linh hơn 262 triệu.
Cấp dưỡng nuôi mẹ ruột Linh 1,5 triệu một tháng. Bốn bị cáo liên đới bồi thường gia đình Thành hơn 180 triệu.
Thưa quý vị, mới đây Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã khởi tố bị can.
Giam Tạ Văn Hải sinh năm 1979, trú tại Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
Về tội giết người và tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Theo công an quận Cầu Giấy, đối tượng Hải có nhiều tiền án, đang điều trị bắt buộc tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Lý do vì sao đối tượng đang điều trị bắt buộc lại tiếp tục gây án?
Từ vụ việc này cũng cho thấy công tác quản lý điều trị bắt buộc đối với bị can, bị cáo.
Có dấu hiệu bệnh tâm thần đang có một số bất cập.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trong mục tiêu điểm thời sự sau đây. Khẩu súng CZ92 là vũ khí mà đối tượng Tạ Văn Hải đã dùng để bắn ca sĩ Hồ Phạm tại đường Nguyễn Khang, quận Cầu Giấy, Hà Nội trong đêm 20 tháng 6. Là đối tượng côn đồ có nhiều tiền án tiền sự, Hải đã gây ra khá nhiều vụ dùng súng bắn người. Đặc biệt, những khẩu súng mà Hải gây án.
Quân dụng và là hàng hiếm, nhưng sau mỗi lần gây án, Hải đều quanh co chối tội và đều khai là nhặt được súng.
Với loại súng này thì hiện thị trường Việt Nam thì đang rất hiếm, chỉ có những đối tượng có thể là có tiền thì mới có thể là mua được những khẩu súng như này. Đối với đối tượng Tạ Văn Hải này là một đối tượng có nhiều tiền án tiền sự và là một đối tượng xã hội. Sau khi gây án thì là đối tượng đã tẩu tán tang vật, thay đổi hình dạng. Tại thời điểm bắn bị thương nạn nhân Hồ Phàm.
Tạ Văn Hải đang bị áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh tại Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Quá trình điều trị, bệnh tình tiến triển tốt.
Đại diện viện cũng cho biết khi Hải trốn viện và gây án là vào ngày nghỉ.
Nên việc tìm kiếm phải theo quy trình và mất nhiều thời gian. Có cái đường cầu thang nên là không có khóa, tại vì là cái cơ sở vật chất ở đây là nó chưa được đầy đủ lắm, thì cái đấy là điều kiện của nhà nước thôi, chứ còn viện chúng tôi cũng đã cố gắng hết sức là làm sao cho nó chặt chẽ nhất, tốt nhất để quản lý tốt bệnh nhân này. Tuy nhiên là thực tế thì chúng tôi cũng chỉ mới xây dựng được đến như này.
Viện Pháp y Tâm thần Trung ương là một viện nghiên cứu chuyên ngành pháp y tâm thần.
Và thực hiện giám định pháp y tâm thần tại Việt Nam.
Viện chuyên điều trị những đối tượng bắt buộc chữa bệnh tâm thần.
Để đưa người bệnh trở về với cộng đồng xã hội, thực hiện quyền công dân.
Cũng như những cơ sở chữa bệnh tâm thần khác trên cả nước.
Do là cơ sở chữa trị bệnh đặc biệt nên việc giám sát người bệnh.
Nhất là những đối tượng có tiền án tiền sự, có ý đồ trốn viện cũng gặp nhiều khó khăn.
Bệnh nhân thông thường với bệnh nhân điều trị bắt buộc chữa bệnh.
Thì theo Chính phủ là không được phân biệt đối xử như nhau.
Như nhau thì tỷ lệ trốn đều có, các tỷ lệ trốn cũng không thể nào mà.
Chúng ta nói là không trốn được trong tù, trong tù của gọi là rất nhiều trang thiết bị.
Vẫn còn trốn được cơ mà.
Còn bệnh nhân trong này là vừa có tính chất về trại giam, vừa có tính chất về tâm thần.
Thì tỷ lệ trốn viện tôi nghĩ là có thể còn nhiều nữa.
Chứ không phải là chỉ tiêu giao thì là có thể thấp.
Nhưng mà cái tình trạng trốn thì thỉnh thoảng vẫn có.